Vào sáng nay, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị quân chính toàn quân 6 tháng đầu năm 2023.
và triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2023.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương dự và chỉ đạo.
Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo, 6 tháng đầu năm 2023, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Đã lãnh đạo chỉ đạo toàn quân luôn đoàn kết, thống nhất, vững vàng, kiên định.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Duy trì nghiêm chế độ sẵn sàng chiến đấu, nắm chắc tình hình.
Chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước, xử lý hiệu quả các tình huống.
Không để bị động bất ngờ, bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ.
Phối hợp giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn cả nước.
Quan tâm xây dựng củng cố nền quốc phòng toàn dân, phòng thủ quân khu.
Khu vực phòng thủ các cấp tăng cường sức mạnh bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhiệt liệt biểu dương những thành tích mà Bộ Quốc phòng.
Và cán bộ chiến sĩ toàn quân đã đạt được trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Góp phần ổn định chính trị xã hội, tạo môi trường thuận lợi để thực hiện nhiệm vụ.
Phát triển kinh tế xã hội, tăng cường niềm tin của nhân dân với Đảng, nhà nước.
Nâng cao vai trò, vị thế, uy tín của đất nước trên trường quốc tế.
Trong thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Và các cơ quan đơn vị toàn quân cụ thể hóa phát biểu chỉ đạo của Tổng Bí thư.
Tại Hội nghị Quân ủy Trung ương vừa qua để tập trung lãnh đạo, chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện trong thời gian tới.
Cụ thể là phải chủ động, nhạy bén, nâng cao năng lực nghiên cứu dự báo.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước về quân sự quốc phòng.
Có chính sách xử lý linh hoạt hiệu quả các tình huống với tinh thần ba không.
Không lơ là, chủ quan mất cảnh giác, không để bị động, bất ngờ về chiến lược.
Không lúng túng chậm trễ xử lý các vấn đề chiến thuật và tình huống đột xuất.
Về quân sự quốc phòng.
Thủ tướng nhấn mạnh lại chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trong đó chỉ rõ tinh thần nêu gương và tính mẫu mực đối với Đảng bộ quân đội.
Và toàn quân, cấp trên phải làm gương cho cấp dưới, chỉ huy phải mẫu mực.
Trước toàn đơn vị và chú trọng bồi dưỡng, bổ sung, rèn luyện đội ngũ cán bộ quân đội.
Theo tinh thần bảy dám: dám nghĩ, dám nói, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Dám đổi mới sáng tạo, dám đương đầu với khó khăn thử thách.
Và dám hành động vì lợi ích chung.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị.
Sơ kết công tác kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng 6 tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2023 trong Công an Nhân dân.
Tới dự hội nghị có đồng chí Trần Văn Rón, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
6 tháng đầu năm 2023, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương và Ủy ban Kiểm tra các cấp.
Đã chủ động tham mưu, thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát đạt chất lượng hiệu quả cao.
Nội dung kiểm tra đi vào trọng tâm, trọng điểm, tập trung vào những lĩnh vực.
Những nơi có vấn đề phức tạp, dễ nảy sinh tham nhũng tiêu cực được dư luận quan tâm.
Công tác giám sát thường xuyên, giám sát chuyên đề gắn với trách nhiệm nêu gương của người đứng đầu.
Công tác hậu kiểm và tự kiểm tra được chú trọng.
Đảng ủy Công an Trung ương đã chỉ đạo Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương và cấp ủy.
Ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân thực hiện chức năng kiểm tra giám sát.
Đối với trên 1.200 tổ chức đảng với gần 5 đảng viên.
Qua kiểm tra giám sát, kết luận khách quan, chính xác, xử lý nghiêm minh tổ chức đảng.
Đảng viên có khiếm khuyết, vi phạm, giúp cho tổ chức đảng, đảng viên được kiểm tra giám sát.
Phát huy ưu điểm, nhận thức rõ hạn chế thiếu sót để sửa chữa khắc phục.
Đồng chí Trần Văn Rón ghi nhận, biểu dương những kết quả mà cấp ủy, tổ chức Đảng.
Ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân đạt được trong 6 tháng đầu năm 2023.
Đồng chí Trần Văn Rón khẳng định công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng trong Công an Nhân dân.
Đã đạt được nhiều kết quả tích cực, thể hiện quyết tâm chính trị cao, chủ động lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác xây dựng Đảng nói chung và công tác kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật Đảng nói riêng.
Để tiếp tục phát huy hiệu lực hiệu quả công tác kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật Đảng.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, quyết định số 17 ngày 21 tháng 6 năm 2021.
Của Ban Bí thư và nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao cho.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh việc tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy các cấp.
Đối với công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng, trọng tâm là đổi mới.
Nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật Đảng.
Hôm qua mùng 4 tháng 7 tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tiếp đại sứ Jean Christopher Jempels.
Sler, cố vấn các vấn đề tôn giáo, Bộ Châu Âu và Ngoại giao Cộng hòa Pháp.
Chào mừng ngài đại sứ tới thăm và làm việc với Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Năm 2023 là một năm hết sức đặc biệt trong quan hệ Việt Nam Cộng hòa Pháp khi hai nước đang tổ chức.
Các hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 10 năm đối tác chiến lược Việt Nam Cộng hòa Pháp.
Với vị trí và vai trò quan trọng trong chính phủ Pháp, Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn.
Ngài đại sứ sẽ là cầu nối giúp thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Cộng hòa Pháp phát triển.
Ngày càng sâu sắc hơn nữa trên tất cả mọi lĩnh vực, đặc biệt là các hoạt động hợp tác quốc tế trong tôn giáo.
Cũng như giúp tăng cường hoạt động hợp tác, trao đổi kinh nghiệm công tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan thực thi pháp luật của Pháp, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn.
Xã hội, tự do tín ngưỡng tôn giáo tại mỗi nước. Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị, trên cơ sở những quan điểm của Việt Nam về các vấn đề tôn giáo, sau khi về nước, ngài đại sứ.
Truyền tải thông điệp của Đảng, Nhà nước Việt Nam, khẳng định luôn tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của.
Mọi người dân, thực hiện luật tín ngưỡng tôn giáo phù hợp với luật pháp quốc tế về nhân quyền.
Đặc biệt là Công ước quốc tế về các quyền dân sự và chính trị.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Jean Christopher.
Paul Seller chúc mừng sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Cộng hòa Pháp.
Trong thời gian qua, nhất là từ khi hai bên thiết lập quan hệ đối tác chiến lược, đồng thời tin tưởng rằng.
Thời gian tới, mối quan hệ phối hợp công tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan của Cộng hòa Pháp.
Sẽ tiếp tục được đẩy mạnh, góp phần tăng cường sự hợp tác hai quốc gia.
Lực lượng cảnh sát hình sự cần tiếp tục bám sát chương trình kế hoạch hành động, cùng với đó là quán triệt.
Và thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an về 7 nhóm nhiệm vụ trọng tâm mà lực lượng.
Công an Nhân dân cần thực hiện trong 6 tháng cuối năm 2023. Đó là chỉ đạo của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2023.
Của Cục Cảnh sát Hình sự diễn ra vào chiều nay tại thủ đô Hà Nội.
6 tháng đầu năm 2023, lực lượng cảnh sát hình sự đã triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ thị.
Nghị quyết, chương trình, kế hoạch về phòng chống tội phạm hình sự, đạt được nhiều kết quả tích cực.
Góp phần hiệu quả vào công tác giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội. Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và đánh giá cao.
Những chiến công, kết quả mà lực lượng cảnh sát hình sự đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời cũng khẳng định báo cáo của Cục Cảnh sát Hình sự đã thẳng thắn chỉ ra một số mặt còn tồn tại, hạn chế.
Đồng tình với nhiều giải pháp được nêu ra, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh.
Bên cạnh nhóm nhiệm vụ trọng tâm trong 6 tháng cuối năm, lực lượng cảnh sát hình sự tiếp tục nêu cao.
Tinh thần chủ động trên các mặt công tác, thực hiện có hiệu quả công tác dự báo.
Nhận diện rõ những thủ đoạn, phương thức hoạt động của các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm và vi phạm pháp luật.
Về trật tự xã hội phát sinh trên không gian mạng đang có những diễn biến phức tạp hiện nay.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ, nâng cao hiệu quả phối hợp giữa các đơn vị công an.
Trong phòng chống tội phạm về trật tự xã hội.
Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã có thư khen và trao quyết định khen thưởng cho Cục Cảnh sát Hình sự.
Về những thành tích xuất sắc đã đạt được trong 6 tháng đầu năm 2024.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch phối hợp thực hiện các nhiệm vụ.
Tại đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, còn gọi là đề án 06.
Tại tỉnh Thái Nguyên.
Thực hiện đề án 06, đến cuối tháng 6 năm 2023, tỉnh Thái Nguyên đã cơ bản hoàn thành các chỉ tiêu đảm bảo 100% dữ liệu dân cư.
Đúng, đủ, sạch, sống, đồng thời chủ trì phối hợp với các sở ban ngành làm giàu dữ liệu dân cư như xác thực định danh điện tử.
Mức 2 cho 26.000 cán bộ, giáo viên, nhân viên ngành giáo dục, số hóa trên 130.000 hồ sơ người có công với cách mạng.
Thực hiện cập nhật thông tin trên 120.000 dữ liệu hộ nghèo, hộ cận nghèo và 39.232 dữ liệu đối tượng bảo trợ xã hội.
Nhập liệu dữ liệu hộ tịch trên 1,1 triệu trường hợp, khởi tạo dữ liệu ban đầu cho 1,3 triệu người dân trên phần mềm hồ sơ sức khỏe điện tử tỉnh Thái Nguyên.
Xác thực số định danh công dân với dữ liệu bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế 103.009 trường hợp.
Hoàn thành 100% chỉ tiêu cấp căn cước công dân trên địa bàn.
Về đích trước thời hạn Bộ Công an.
Giao 65 ngày.
Để tiếp tục triển khai có hiệu quả đề án 06, tổ công tác triển khai đề án 06 và Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã thống nhất ban hành kế hoạch phối hợp số 93 triển khai thực hiện các nhiệm vụ đề án 06.
Theo đó, sẽ triển khai thực hiện 21 mô hình cụ thể trên toàn tỉnh với sự tham gia của các sở ngành địa phương, đơn vị doanh nghiệp từ tháng 7 năm 2023 đến tháng 12 năm 2025.
Thưa quý vị, lực lượng an ninh điều tra là lực lượng hoạt động pháp luật.
Nghiệp vụ quan trọng.
Của ngành công an trực tiếp sử dụng các biện pháp pháp luật để điều tra các tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia và tội phạm khác theo thẩm quyền được giao.
Những vụ án qua lời kể của các điều tra viên phòng an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương giúp chúng tôi hiểu thêm về công việc.
Về những khó khăn mà cán bộ phòng an ninh điều tra đang hàng ngày hàng giờ phải đối mặt.
Và chỉ có niềm đam mê, trách nhiệm với màu áo và niềm tự hào về truyền thống của lực lượng an ninh điều tra đã giúp họ vượt qua tất cả.
Đây là hàng chục nghìn chứng chỉ đã được ký tên sẵn trong đường dây cấp bán các chứng chỉ nghề.
Thẻ an toàn lao động không qua huấn luyện đào tạo sát hạch có quy mô lớn nhất từ trước đến nay đã bị cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương thu giữ trong năm 2023.
Trong đó, 71 đối tượng là nhân viên của các công ty và các trường đào tạo nghề đã bị khởi tố.
Cái khó khăn lớn nhất trong cái chỗ này đó là khi ban đầu cái thời điểm chúng tôi xác định thì nó thuộc trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Nhưng khi bắt đầu đi sâu vào xác minh làm rõ thì phát hiện ra cái cơ sở các đối tượng nó làm giả trong thành phố Hồ Chí Minh.
Thế thì với một cái quãng đường rất là xa và địa bàn rất là rộng như vậy.
Nhưng mà với cái ý thức tấn công trấn áp tội phạm thì chúng tôi đã nhanh chóng dựng được các đối tượng và báo cáo với lãnh đạo công an tỉnh để xác lập chuyên án đấu tranh.
Và trong quá trình đó thì có sự phối hợp chặt chẽ của các đơn vị nghiệp vụ.
Các đối tượng này triệt để lợi dụng cái sự phát triển của khoa học công nghệ và cái không gian mạng để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Ở đây thì các đối tượng sử dụng các thiết bị công nghệ hiện đại để sản xuất ra các văn bằng, các chứng chỉ giả với cái số lượng là rất lớn.
Thứ hai là trong quá trình các đối tượng mà có sự phối hợp giao tiếp liên quan đến thực hiện vi phạm pháp luật là đều sử dụng các tài khoản, các mạng, các hội nhóm kín.
Nó có tính chất lan truyền, lan tỏa rất nhanh.
Dẫn đến cái việc là trong một thời gian ngắn là có hàng chục nghìn người nhiều địa phương khác nhau biết liên hệ.
Chúng tôi đã xác định được đối tượng rồi.
Thì lực lượng mật phục của chúng tôi thì ngoài cái việc mà trông giữ canh gác đối tượng, chúng tôi phải chủ động trong cái việc đó.
Thì còn trông giữ các địa điểm để phục vụ trong công tác khám xét.
Hầu như anh em thức nguyên đêm, gần như là trinh sát, bám sát cái địa điểm để phục vụ cho cái việc khám xét, tránh cái việc mà các đối tượng nó tẩu tán các cái vật chứng.
Đó chỉ là một trong rất nhiều vụ án lớn mà Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh trực tiếp điều tra khám phá.
Chỉ với 15 người, bao gồm cả lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ, nhưng thường xuyên phải đấu tranh với những đối tượng cơ hội chính trị và các đối tượng phản động, am hiểu về pháp luật, thủ đoạn tinh vi.
Đấu tranh với những đối tượng này đòi hỏi cán bộ chiến sĩ an ninh điều tra phải có một bản lĩnh chính trị rất là vững vàng, kiến thức pháp luật thì mới có thể đấu tranh với các đối tượng này được.
Trong thời gian qua liên quan đến.
Lực lượng an ninh điều tra đã thụ lý thì có những vụ trong đó có cả những án về giết người, rồi là những án về tham nhũng.
Một số vụ án khi thụ lý thì các đối tượng đã đưa ra những cái giá để mua chuộc cán bộ chiến sĩ với giá hàng chục tỷ đồng để có thể bỏ qua cho hành vi của mình.
Tuy nhiên thì với bản lĩnh chính trị vững vàng thì những điều đó không khuất phục được những cán bộ chiến sĩ của chúng tôi.
Trong nửa nhiệm kỳ qua, lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương đã tập trung điều tra hơn 30 vụ án, thì chiếm 1/3 các vụ án là ngoài thẩm quyền.
Trong cái tình hình hiện nay thì chúng tôi đánh giá là cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm trên cái địa bàn tỉnh Hải Dương vẫn còn cái diễn biến phức tạp.
Các loại tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia, lực lượng an ninh điều tra tiếp tục được lãnh đạo công an tỉnh tin tưởng, đề xuất lãnh đạo bộ giao tiến hành điều tra xử lý các.
Vụ án khác, nhất là các cái vụ án liên quan đến cái tội phạm tham nhũng và chức vụ, đòi hỏi lực lượng an ninh điều tra phải vững về pháp luật, giỏi về nghiệp vụ và nhất là phải có cái bản lĩnh chính trị vững vàng, có một trái tim nóng, cái đầu.